Thông tin về bắt tạm giam giám đốc bệnh viện Quân y 115.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đại tá Diêm Đăng Thanh.
Giám đốc Bệnh viện Quân y 110 thuộc Cục Hậu cần Quân khu 1 để điều tra về những sai phạm của ông này.
Và theo đó, cơ quan điều tra đã thực hiện lệnh bắt và khám xét nơi làm việc của Đại tá Diêm Đăng Thanh vào ngày 7 tháng 5.
Và sau khi ông Thanh bị bắt, công việc điều hành Bệnh viện Quân y 110 hiện do một phó giám đốc của bệnh viện phụ trách.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại Sơn La, Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ thành công 3 đối tượng mua bán trái phép 2.800 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực bản Tiên Sơn, công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp và bắt giữ hai đối tượng là Lường Thị Ban, chú tại huyện Mường La và Cà Thị Sơn, chú tại huyện Sông Mã.
Thu giữ tăng vật 14 túi hồng phiến khoảng 2.800 viên, một gói heroin và một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, công an huyện Sông Mã bắt giữ thêm đối tượng là Cà Văn Sĩ, chú tại huyện Sông Mã, là chồng của Cà Thị Sơn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính ở khu vực xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Nhằm bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Vào sáng ngày 28 tháng 4, người dân tại ấp 5 xã An Xuyên, thành phố Cà Mau trình báo với chính quyền địa phương về việc phát hiện một xác người trên kênh Nàng Uy.
Công an tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng vào cuộc khám phá và bắt giữ hung thủ gây án.
Nạn nhân được xác định là Dương Hải Đăng sinh năm 2000, ngụ tại khóm 3 phường 6 thành phố Cà Mau.
Trên người nạn nhân có nhiều vết đâm, tử thi đang trong quá trình phân hủy, xung quanh hiện trường còn vương vãi nhiều vết máu.
Sau khi triển khai các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định Đặng Hà Vĩ Khang, sinh năm 2004, trú tại phường 4 thành phố Cà Mau.
Là đối tượng nghi vấn nên đã triệu tập lên cơ quan công an.
Tại đây, Đặng Hà Vĩ Khang đã cúi đầu thừa nhận hành vi giết Dương Hải Đăng của mình.
Khang khai nhận do nghi ngờ Đăng có ý đồ xấu đối với mình nên Khang đã lấy dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực, lưng của Đăng.
Sau đó Khang đã kéo Đăng bỏ xuống kênh Nàng Uy.
Hiện công an tỉnh Cà Mau đang tạm giam đối với Đặng Hà Vĩ Khang để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sau khi cắt cỏ phụ giúp cho bố của mình thì ba em nhỏ đã xin ở lại câu cá tại ao cá cách nhà hơn 5.
Mét và không may cả ba em đã đuối nước thương tâm.
Vụ việc vừa xảy ra tại xã Eapok, huyện Cư Cui, tỉnh Đắk Lắk.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày bảy tháng 5, sau khi ba bố con anh Nguyễn Văn Trường 42 tuổi đi cắt cỏ cho bò về.
Thì các con xin đi câu cá tại ao của một hộ dân cách nhà khoảng 500 mét.
Đến tối khi không thấy các con về, gia đình và người thân đã đi tìm.
Đến khoảng 20 h 15 phút cùng ngày thì phát hiện cả ba em.

Tiếp nhận thông tin, cơ quan chức năng đã có mặt để làm rõ vụ việc.
Ngay trong đêm, ban giám hiệu nhà trường cùng với các thầy cô giáo đã đến thăm hỏi, chia buồn cùng với gia đình.
Và tổ chức vận động ủng hộ để lo hậu sự cho các em.
Được biết gia đình anh Trường có 5 người con và hoàn cảnh rất khó khăn.
Thưa quý vị, sáng nay, Ngày hội tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp năm 2022 đã diễn ra tại trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Ngày hội đã thu hút hàng nghìn học sinh và các bậc.
Phụ huynh tại Hà Nội và vùng lân cận tham gia.
Và đây là ngày hội tư vấn tuyển sinh có quy mô lớn nhất cả nước.
Thu hút gần 100 cơ sở đào tạo đại học, cao đẳng với đủ loại hình công lập, ngoài công lập.
Chương trình đào tạo hợp tác với nước ngoài, cao đẳng nghề.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Với mong muốn được trực tiếp các giáo viên của ngôi trường mình tư vấn, lựa chọn chuyên ngành mình yêu thích.
Em Nguyễn Minh Thu đến từ Bắc Ninh đã xuống Hà Nội từ 5 giờ sáng.
Để tham gia ngày hội tư vấn tuyển sinh.
Đến với ngày hôm nay thì em cũng mong muốn là mình sẽ được hiểu thêm về ngôi trường đấy.
Cũng như là được nghe các thầy cô giảng dạy, giảng về cái ngành đấy cho mình hiểu hơn.
Và mong muốn của em là được tìm hiểu về trường Đại học Thương mại.
Với cả trường Học viện Bưu chính Viễn thông.
Cũng giống như Thu, ngay từ sáng sớm, tại trường Đại học Bách Khoa.
Hàng ngàn học sinh và phụ huynh đã có mặt để trực tiếp tham quan các gian hàng.
Và nhận được sự tư vấn từ các thầy cô.
Năm nay, ngày hội tư vấn tuyển sinh đã thu hút 200 gian hàng.
Tại mỗi gian hàng, các thí sinh sẽ được tìm hiểu về phương thức xét tuyển.
Cơ hội việc làm sau khi ra trường.
Cũng như những thông tin về xu hướng ngành nghề mới.
Năm nay thì trường Đại học Thương mại.
Thứ nhất là nhà trường có 9 ngành đào tạo mới.
Để đáp ứng cái nhu cầu của xã hội.
Và chính ngành đó là những cái ngành theo hướng chuyển đổi số.
Và những cái ngành mà mang định hướng nghề nghiệp.
Để giúp các bạn sinh viên.
Có thể đáp ứng tốt cái nhu cầu.
Của việc làm của thị trường lao động.
Vấn đề thứ hai là để hỗ trợ cho thí sinh.
Trong quá trình tìm hiểu thông tin về nhà trường.
Tất cả các thông tin tuyển sinh của nhà trường.
Đã được công bố một cách công khai.
Trên tất cả các hệ thống truyền thông của nhà trường.
Học viện bổ sung thêm hai cái phương thức tuyển sinh mới.
Đó là sử dụng cái điểm thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia.
Và điểm thi đánh giá năng lực tư duy của Đại Bách Khoa.
Năm nay thì cái chỉ tiêu tuyển sinh của học viện.
Cũng tăng lên 100 chỉ tiêu.
Từ 1.450 lên 1.550 chỉ tiêu tuyển sinh.
Của hệ đào tạo đại học.
Năm nay đại diện các khối ngành công an.
Tham gia ngày hội tư vấn tuyển sinh.
Có đại học phòng cháy chữa cháy.
Năm nay, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Có nhiều điểm mới trong công tác tuyển sinh hệ dân sự.
Năm nay đối với đào tạo dân sự.
trường đại học phòng cháy chữa cháy
Thì có một số cái điểm mới.
Thứ nhất đó là cái chỉ tiêu đào tạo được.
Bộ Công an giao là.
Tăng hơn so với các năm trước.
Thứ hai là các loại hình đào tạo.
Thì cũng có đa dạng và phong phú.
Từ đại học chính quy.
Cho đến văn bằng 2.
Cho đến liên thông.
Và thậm chí là chúng tôi cũng có một cái hệ đó là hệ đào tạo.
Cho trung cấp phòng cháy chữa cháy.
Đáp ứng theo yêu cầu của xã hội.
Theo dự thảo quy chế tuyển sinh năm nay.
Sau khi biết điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thí sinh mới bắt đầu đăng ký.
Xét tuyển đại học một đợt duy nhất.
Điểm khác biệt năm nay.
Thí sinh sẽ không được thay đổi nguyện vọng như những năm trước.
Vì thế, việc nắm bắt được.
Những thông tin ngành nghề quan tâm từ sớm.
Để có cân nhắc lựa chọn.
Sẽ giúp thí sinh an tâm hơn.
Khi đăng ký xét tuyển.
Cũng trong sáng ngày hôm nay mùng 8 tháng 5.
Sự kiện thể thao quốc tế.
VNG Ironman 70.3 Việt Nam.
Năm 2022 đã chính thức bắt đầu.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Cuộc đua đã thu hút hơn 2.500 vận động viên.
Trong nước và thế giới tham dự.
Ngay từ sáng sớm.
Hơn 2.500 vận động viên trong và ngoài nước.
Đã có mặt tại bãi tắm Sơn Thủy.
Thành phố Đà Nẵng.
Để chính thức bắt đầu màn so kè thể lực.
Ở giải VNG Ironman 70.3 Việt Nam.
Giải đấu năm nay, cá nhân và các đội.
Tiếp sức thi đấu kiểm tra sức bền.
Tại các cự ly bao gồm.
Bơi 1,9 km, đạp xe 90 km.
và chạy 21 km.
Mặc dù thời tiết không được thuận lợi.
Nhưng các vận động viên vẫn hoàn thành chặng đua.
Và thiết lập những kỷ lục mới.
Team mình là team relay.
Hay còn gọi là tiêm tiếp sức.
Bao gồm 3 thành viên.
Anh Khoa là vận động viên khuyết tật.
Và anh bơi.
Và anh Peter là người nước ngoài.
Ảnh đạp, mình là phần chạy.
Thì team mình về nhất.
Lần đầu tiên mình tham gia.
Nên là mình trước khi vào race.
Mình cũng có tìm hiểu sơ.
nhưng mà thật sự là mình không biết
thực lực của mọi người như thế nào
Mình chỉ biết là mọi người rất là mạnh.
Và trong khả năng của mình.
Thì team mình cũng đặt ra mục tiêu.
Là cố gắng hết mình thôi.
Chứ tụi mình không muốn đặt cái mục tiêu.
Thành tích lên trên.
Thì đó là cái lý do mà ba anh em đều.
Tham gia và hoàn thành một cách rất là thoải mái.
Ironman là một giải đấu lớn.
Năm nay cuộc đua được tổ chức.
Tại Đà Nẵng với đường đua rất lý tưởng.
Và tôi đánh giá rất cao các đối thủ năm nay.
Với những thành tích đạt được.
Tôi rất mong chờ vào giải vô địch thế giới.
Ironman sắp tới.
Ngoài ra, trong khuôn khổ giải Ironman 70.
việt nam hai nghìn hai mươi hai
Ban tổ chức còn triển khai các hoạt động chạy từ thiện.
Nippon Việt Nam, Ring Out.
Để nâng cao nhận thức và giảm tỷ lệ tử vong.
Ở trẻ sơ sinh Việt Nam.
Và giải Iron Kid dành cho các vận động viên nhí.
Sau 2 năm trì hoãn.
Vì dịch bệnh Covid 19.
Sự kiện thể thao quốc tế Ironman 70.
Trở lại thành phố Đà Nẵng.
Đã mang đến một tinh thần thể thao mạnh mẽ.
Lan tỏa lối sống lành mạnh.
Sống khỏe trong cộng đồng.
Lần này trở lại.
Nó mang một cái thông điệp là.
Rất là tuyệt vời.
Đó là vì sức khỏe của mọi người.
Cho nên là ảnh hưởng rất là lớn đến cái cộng đồng chạy bộ.
Và cái cộng đồng tập luyện.
Cái môn.
Môn phối hợp này.
Và thêm cái SEA Games.
Cận kề sắp đây cũng có cái môn này nữa.
Cho nên là cái việc mà.
Cái giải này đến rất rất có nhiều.
Rất nhiều ý nghĩa.
Đối với cộng đồng người dân Đà Nẵng. Và.
Và một mặt nữa.
Thì nó mang lại cái hình ảnh.
Của Đà Nẵng sau đại dịch.
Tưng bừng trở lại sau đại dịch.
Giải đấu năm nay dành riêng 70 suất thi đấu.
Tại giải vô địch thế giới Ironman 70.4.
Sẽ diễn ra vào tháng 10 sắp tới.
Tại Mỹ cho các vận động viên.
Có thành tích tốt nhất.
ở các nhóm
Các nhóm lứa tuổi.
tiếp theo chương trình mời quý vị cùng cập nhật
Các tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Hiện đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Một vụ nổ xảy ra.
Tại một phòng trọ.
Thuộc khu phố Phú An.
Thị trấn Phú Long.
Huyện Hàm Thuận Bắc.
Vào chiều ngày 7 tháng 5.
Khiến cho một người bị thương nặng.
Sau khi vụ nổ xảy ra.
Người dân xung quanh chạy đến hiện trường.
Và phát hiện một người đàn ông nằm bất tỉnh.
Trên vũng máu trước cửa phòng.
Được biết nạn nhân là anh Nguyễn Kim Khánh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Cũng là người đã thuê phòng trọ trên khoảng 2 năm nay.
Kiểm tra bên trong phòng trọ.
Người dân phát hiện có hai cháu nhỏ là con ruột của anh Khánh.
Rất may vụ nổ không gây thương tích cho hai cháu nhỏ.
Mọi người nhanh chóng đưa nạn nhân.
Đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận.
Nhận được tin báo.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng xuống hiện trường.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Thu thập các vật chứng có liên quan.
Tiến hành công tác điều tra ban đầu.
Để xác định nguyên nhân gây ra vụ nổ trên.
Ngày 8 tháng 5.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam ba đối tượng.
Vũ Cường Thịnh, 23 tuổi.
Nguyễn Đình Hữu Nguyên, 23 tuổi.
Trần Hoàng Thiện, 24 tuổi.
Cùng ngụ tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng Trịnh Đăng Khôi, 17 tuổi.
Trú tỉnh Đồng Nai cũng đã bị khởi tố.
Nhưng được cơ quan công an cho gia đình bảo lãnh.
Tại ngoại để điều tra về hành vi trên.
Ba đối tượng khác cũng được cơ quan công an.
Đã cho gia đình bảo lãnh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Long Khánh bắt quả tang 7 đối tượng.
Tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ ở phường Xuân Hòa.
Thu giữ một đĩa xứ bên trong chứa ma túy đá.
Và một gói ma túy đá.
Và nhiều loa đèn laser phục vụ việc bay lắc.
Qua test nhanh.
Trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận.
Thịnh, Nguyên, Thiện và Khôi.
Sau khi nhậu đã rủ nhau mỗi người.
Hùng 250.000 đồng để mua ma túy.
Vào nhà nghỉ để sử dụng.
Và cả nhóm đồng ý.
Do không có tiền nên Nguyên đưa trước cho Khôi 1 triệu đồng.
Đi mua ma túy.
Rồi mọi người sẽ trả sau.
Nguyên về nhà lấy loa, Khôi về nhà lấy đèn laser.
Cả nhóm rủ thêm ba đối tượng nữ đến cùng sử dụng ma túy.
Thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Đến chiều nay.
Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang hoàn tất công tác xác minh.
Điều tra làm rõ và xử lý hành vi.
Sử dụng ma túy trong quán bar Paradise 89.
Club trên đường Tân Sơn Nhì.
Thời điểm kiểm tra thì nhiều đối tượng.
Đã phi tang các túi ni lông chứa ma túy.
Xuống sàn và tìm cách lẫn trốn.
Công an quận Tân Phú đã đưa 6 đối tượng.
Sử dụng trái phép chất ma túy về trụ sở để xử lý.
Theo thông tin ban đầu.
Công an kiểm tra đột xuất quán bar Paradise 89.
Và tiến hành test nhanh phát hiện.
Có 6 khách dương tính với ma túy.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản các vi phạm.
Như kinh doanh quá giờ quy định.
Bố trí hàng hóa cản trở lối thoát nạn.
Ngoài ra, công an quận Tân Phú.
Tiếp tục sàng lọc những đối tượng liên quan.
Và làm rõ những sai phạm của quán bar.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Tân Phú chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Có liên quan phối hợp với công an các phường.
Kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Về an ninh trật tự như quán bar.
Karaoke, nhà nghỉ, khách sạn.
Nhằm chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện.
Bắt xử lý các đối tượng mua bán tàn trữ.
Sử dụng và tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Công an tp Hcm xác định.
Bên cạnh công tác đấu tranh trực tiếp.
Với các loại tội phạm.
Thì vấn đề nhận diện và phòng ngừa.
Ứng phó với các mối đe dọa, khủng hoảng.
An ninh phi truyền thống như là an ninh mạng.
An ninh kinh tế để phục vụ cho việc phát triển.
Kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Là nhiệm vụ quan trọng và xuyên suốt.
Trong thời gian vừa qua, Sở Thông tin và Truyền thông.
Tp hcm đã phối hợp với các.
Ban ngành và công an tiến hành xử lý.
Nhiều vụ việc tung tin thất thiệt trên mạng xã hội.
Gây hoang mang dư luận, nhất là trong.
Thời gian dịch Covid 19 bùng phát mạnh.
Trong đó có những đối tượng lợi dụng sức ảnh hưởng.
Của bản thân trên mạng xã hội.
Phát ngôn không đúng mực như trường hợp.
Đối tượng Nguyễn Phương Hằng.
Hay mới đây nhất, Sở Thông tin Truyền thông.
Tp hcm cũng đã mời ca sĩ Sơn Tùng.
MGB lên làm việc vì nội dung.
MV mới có tác động tiêu cực đến.
Đạo đức, sức khỏe cộng đồng và tâm lý xã hội.
Tuy nhiên, Sở Thông tin Truyền thông.
Thành phố cũng cho biết việc ngăn chặn.
Các hành vi phát tán những nội dung sai sự thật.
Trên không gian mạng hiện nay gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện tại nếu mà nói về khó khăn.
Thì là trên không gian mạng.
Thì hiện tại là có rất là nhiều.
Những cái ứng dụng về khoa học.
Trong công nghệ thông tin.
Để có thể nhanh chóng phát hiện được.
Là cái người có thể là họ phát tán thông tin.
Bởi họ dùng rất là nhiều.
Những cái ứng dụng.
Họ có thể là họ sao chép.
Họ cắt xén.
Hay là họ thay đổi.
Những cái thông tin, những clip.
Mà làm cho người dân có thể là tin tưởng đó là.
Những thông tin chính xác.
Mà làm khó khăn cho cái việc là kiểm tra xử lý.
Của cơ quan nhà nước.
Ngoài an ninh mạng thì an ninh kinh tế.
Dịch bệnh, an ninh con người.
Cũng là những mối đe dọa về an ninh phi truyền thống.
Với địa bàn đặc thù như thành phố Hồ Chí Minh.
Thì lực lượng công an đã chủ động nhiều biện pháp.
Ứng phó. Song song đó.
Phối hợp với các trường công an nhân dân trên địa bàn.
Tổ chức các buổi hội thảo để lắng nghe.
Trao đổi từ lý luận đến thực tiễn công tác.
Của các đơn vị, đặc biệt là lấy ý kiến.
Từ Hội đồng lý luận Bộ Công an.
Làm cơ sở quan trọng để công an thành phố.
Kịp thời nắm bắt, đề ra biện pháp.
Phòng ngừa đấu tranh phù hợp.
Công an thành phố là cái lực lượng thực tiễn.
Là cái lực lượng trực tiếp.
Từ những cái thực tiễn.
Công an phố đã trải qua.
Thì đây là cái dịp để tổng kết lại lý luận.
Và có được những cái dự báo.
Có được những cái đánh giá.
Có được những bài học bổ ích.
Và có từ đó.
Thì đề ra được các cái phương án.
Các phương hướng, các giải pháp.
Để đảm bảo an ninh phi truyền thống.
Trong công tác đảm bảo an ninh.
Trên địa bàn phố Hồ Chí Minh.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trực tiếp phục vụ cho đảm bảo phát triển xã hội trên địa bàn.
Tôi rằng đây là một hoạt động nghiên cứu khoa học.
Nhưng đồng thời nó.
Phương pháp tiếp cận thực tiễn của nhà trường.
Và hội thảo này cũng là một trong những hội thảo.
Sẽ mở ra một chuỗi hoạt động khoa học.
Của các học viện trường Công an Nhân dân.
Gắn liền với thực tiễn.
Và tôi tin tưởng rằng kết quả hội thảo sẽ được chắt lọc.
Đưa ngay vào trong giảng dạy, đào tạo.
Và tham mưu chiến lược.
Cụ thể là với Ban Thường vụ Thành phố Hồ Chí Minh.
Và với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Các vấn đề an ninh phi truyền thống.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đặc điểm chung.
Thì có những đặc thù riêng.
Tác động trực tiếp rõ nét đến an ninh xã hội.
An ninh con người, an ninh quốc gia.
An ninh khu vực và an ninh toàn cầu.
Đòi hỏi cần có sự chung tay phối hợp chặt chẽ.
Giữa các ngành các cấp, các địa phương trong nước.
Với nước ngoài và các tổ chức khu vực quốc tế.
Trong phòng ngừa ứng phó.
Thưa quý vị, lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ nhất.
Được tỉnh Đồng Tháp tổ chức đúng vào dịp sinh nhật Bác.
Ngày 19 tháng 5 sắp tới.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm tôn vinh hoa sen.
Đồng thời thúc đẩy ngành nông nghiệp trồng sen.
Gắn với phát triển du lịch và tạo dựng hình ảnh địa phương.
Trong đó, tỉnh Đồng Tháp sẽ xác lập kỷ lục.
Món ăn chế biến từ sen.
Với chủ đề Sen ngày mới.
Từ đường phố, hàng quán, cảnh trí.
Sen trở thành hình ảnh chủ đạo trong trang trí thiết kế.
Tại lễ hội sắp tới.
Một số hoạt động nổi bật sẽ được tổ chức.
Như chương trình nghệ thuật khai mạc và bế mạc.
Hội thảo nâng cao chuỗi giá trị sản phẩm.
Sen Đồng Tháp.
Chương trình giao lưu đờn ca tài tử Hò Đồng Tháp.
Cùng với đó là không gian trưng bày.
Tác phẩm văn hóa nghệ thuật.
Thư pháp từ sen, diễu hành, thi xe hoa sen.
Tổ chức farm trip.
Một thoáng Đồng Tháp.
Trong sự kiện này, Đồng Tháp cũng đăng cai tổ chức.
Diễn đàn kết nối du lịch tp hcm.
Đồng bằng sông Cửu Long lần hai.
Từ năm 2017, Đồng Tháp bắt đầu thực hiện.
Đề án tạo dựng hình ảnh địa phương.
Gắn với ứng dụng phổ biến hình ảnh nhận diện thương hiệu.
Đất sen hồng và hình ảnh hoa sen.
Thông qua biểu tượng bé sen.
Tại các đơn vị địa phương.
Cửa biển Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Hiện có trên 2.000 phương tiện của ngư dân.
Đang hoạt động đánh bắt hải sản.
Vì vậy, việc đảm bảo an toàn.
Và nâng cao cảnh giác phòng chống giảm nhẹ thiên tai.
Trong điều kiện thời tiết có nhiều diễn biến bất thường.
Như hiện nay là điều hết sức cần thiết.
Trước khi ra khơi.
Anh Đỗ Hoàng Phương.
Thuyền trưởng tàu hoạt động hậu cần.
Nghề cá ở thị trấn Sông Đốc.
Ghé trình trạm.
Sau khi kiểm tra và làm thủ tục xuất bến.
Anh Phương cùng thuyền viên trên phương tiện.
Được cán bộ trạm kiểm soát biên phòng tuyên truyền nhắc nhở.
Các quy định đánh bắt an toàn.
Trong đó, đặc biệt lưu tâm đến công tác phòng chống thiên tai.
Khi mưa bão đang đến gần.
Trạm biên phòng là thường xuyên nhắc nhở.
Chúng tôi là cao phao vô.
Rồi chấp hành là ra.
Là phao bè, anh em giấy tờ đầy đủ.
Thông tin liên lạc đầy đủ.
Để mà những cơn áp thấp nhiệt đới.
Bão là mình nắm bắt tình hình.
Mình trang thiết bị như phao áo.
Khoa bảo hiểm.
Nó ngay ra là thiên tai thì bây giờ thì mình cũng dễ.
Như máy móc đường dài đồ này kia.
Thì mình cũng nắm bắt được thông tin ở trạm đồ báo.
Với lại mình cũng coi trên mạng.
Người trên đài.
Rồi

Hà Nội đồ báo thường xuyên.
Cho nên nó ngay ra là bây giờ.
Những vấn đề đó mình hạn chế được.
Để chủ động tuyên truyền cho bà con.
Ngư dân hiểu và biết được.
Cái khu vực nào ảnh hưởng của tâm bão.
Và áp thấp đới.
Để cho bà con có cái phương hướng.
Di chuyển cái tàu thuyền của mình.
Ra khỏi cái vùng nguy hiểm.
Còn đối về với công tác mà.
Kiểm tra kiểm soát khi phương tiện ra.
Để cho đảm bảo cho bà con.
Hoạt động trên biển.
Thì.
Trạm cũng hướng dẫn và tuyên truyền.
Bà con trang bị đầy đủ các cái trang thiết bị.
An toàn cho con người và phương tiện.
Cũng như là các thông tin liên lạc.
Phải thông suốt giữa.
Thuyền trưởng trên phương tiện.
Và chủ phương tiện.
Và đồng thời thông suốt giữa.
Chủ phương tiện, thuyền trưởng.
Đối với trạm kiểm soát biên phòng.
Rồi kịp thời thông báo các tình hình.
Khi có tình huống xảy ra.
Thông báo cho trạm kiểm soát hội Chủ động.
Để có những phương án hỗ trợ.
Cho ngư dân mình kịp thời.
Để giúp ngư dân an tâm bám biển.
Đồng thời làm tốt công tác phòng chống giảm nhẹ thiên tai.
Sẵn sàng tham gia tìm kiếm cứu hộ.
Cứu nạn trên biển khi có tình huống xảy ra.
Trạm kiểm soát biên phòng Sông Đốc.
Thường xuyên rà soát bổ sung tần số.
Thông tin liên lạc của các chủ phương tiện trên địa bàn.
Để giữ liên lạc thông suốt.
Và kịp thời hỗ trợ ngư dân khi có tình huống xảy ra trên biển.
Trước những diễn biến phức tạp.
Của tình hình khí hậu thời tiết như hiện nay.
Thì bà con ngư dân mình.
Ngoài trước khi ra biển.
Trang bị các cái.
Trang thiết bị đảm bảo an toàn cho người.
Và phương tiện.
Phải trang bị thêm các thông tin liên lạc.
Làm sao như thế nào.
Mà phải đảm bảo cho thông tin liên lạc thông suốt.
Giữa chủ phương tiện, thuyền trưởng với bộ đội biên phòng.
Để khi có các tình huống trên biển.
Bà con gặp sự cố.
Sự việc cần xử lý.
Thì phải thông báo ngay cho bộ đội biên phòng.
Để chúng tôi có những phương án.
Hỗ trợ kịp thời cho ngư dân.
Mùa mưa bão năm 2022 đang đến gần.
Với nhiều diễn biến phức tạp.
Vì vậy, để giảm thiểu thấp nhất.
Thiệt hại về người và tài sản.
Ngư dân đi biển cần chấp hành nghiêm.
Các quy định đảm bảo về trang thiết bị an toàn.
Cho người và phương tiện.
Đồng thời thường xuyên giữ liên lạc với bộ đội biên phòng.
Để được hỗ trợ khi cần thiết.
Thưa quý vị, Cục Quản lý đăng ký kinh doanh.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
Số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Vượt mốc là 15.000 doanh nghiệp.
Covid-19 cơ bản được kiểm soát.
Khả năng thích ứng của cộng đồng doanh nghiệp tốt hơn.
Môi trường đầu tư kinh doanh được cải thiện.
Cơ hội kinh doanh gia tăng.
Đây được xem là những nguyên nhân thôi thúc doanh nghiệp nhập cuộc.
Mặc dù kinh tế đã bắt đầu khởi sắc.
Nhưng bối cảnh kinh doanh vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Và thách thức với nhiều yếu tố khó lường.
Cả về dịch bệnh lẫn tình hình phức tạp trên thế giới.
Do vậy lạm phát có thể gia tăng.
Điều đáng khích lệ là những chính sách của nhà nước.
Thời gian qua đã hỗ trợ rất lớn.
Như là giãn, hoãn thuế, miễn giảm nhiều khoản thu.
Không chuyển nhóm nợ.
Với các khoản vay chưa trả được do khó khăn của dịch bệnh.
Nhiều chính sách hỗ trợ phục hồi.
Mà Quốc hội và Chính phủ vừa thông qua.
vào đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Đã đi vào thực tiễn nhanh chóng.
Nhất là nhóm giải pháp liên quan đến hỗ trợ doanh nghiệp.
Tiếp cận với tín dụng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Đã phối hợp với vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Tái thả các động vật.
Hoang dã sau cứu hộ về với tự nhiên.
Số lượng được thả lần này.
Gồm 135 cá thể.
Và 38,5 kg rắn động vật sống.
Trong đó có nhiều động vật.
Quý hiếm như rắn hổ mang.
Rắn sọc khoanh, mèo rừng, rái cá vuốt bé.
Cầy vòi hương, cầy vòi mốc.
Các loại chim vẹt quý và các loại rùa.
Trước khi được thả.
Đã được kiểm tra sức khỏe.
Bàn giao thả tại vườn thực vật.
Của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Tại nhiều vị trí có đặc điểm sinh cảnh phù hợp.
Với đặc điểm sinh thái của mỗi loài.
Đây là số động vật hoang dã.
Do người dân nuôi nhốt được phát hiện.
Hoặc là cá thể động vật hoang dã.
Đã được các cơ quan chức năng phát hiện.
Trong các vụ vận chuyển, buôn bán và nuôi nhốt trái phép.
Các cá thể này được trung tâm cứu hộ.
Động vật hoang dã Hà Nội cứu hộ.
Phục hồi chức năng hoàn toàn khỏe mạnh.
Đủ điều kiện tái thả về sống với môi trường tự nhiên.
Cũng liên quan đến vấn đề bảo tồn động vật.
Câu chuyện voi oằn lưng.
Cõng khách phục vụ cho hoạt động du lịch.
Thiếu không gian sống tự nhiên.
Đã khiến cho đàn voi nhà tại Đắk Lắk.
Suy giảm về số lượng và đang đứng trước nguy cơ bị tuyệt chủng.
Hiện nay, để bảo tồn số lượng voi còn lại.
Ubnd tỉnh Đắk Lắc.
Và Tổ chức Động vật châu Á.
Đã ký kết bản ghi nhớ.
Thỏa thuận hợp tác về chuyển đổi mô hình du lịch.
Thân thiện với voi.
Mô hình này được thử nghiệm tại vườn quốc gia York Don.
Bước đầu đã mang lại những chuyển biến tích cực.
Đây là hai trong số 8 cá thể voi.
Được thả trong môi trường tự nhiên.
Tại vườn quốc gia York Don.
Không còn oan mình cưỡi khách.
Voi được tận hưởng không gian rừng già.
Được tự do sinh hoạt, tìm kiếm thức ăn.
Theo ban quản lý vườn.
Từ ngày voi được thả về rừng.
Sức khỏe tâm lý của chúng đã thay đổi tích cực.
Du khách đến tham quan.
Chỉ được ngắm nhìn voi từ xa.
Không còn phục vụ cưỡi voi như trước đây.
Đây là một cái chương trình tiên phong.
Trong cái vấn đề bảo tồn loài voi.
Đối với.
Khách đến chỉ có ngắm nhìn voi.
Trong thiên nhiên.
Và được thấy những chú voi tự do.
Trong những cánh rừng.
Và xem chúng sinh hoạt.
Tự nhiên như ăn, uống và tập.
Để mà du khách cảm nhận được.
Cái loài voi thật sự đáng yêu.
Giữa thiên nhiên.
Hiện nay số lượng voi tại Việt Nam.
Chỉ còn không quá 81 cá thể.
Trong đó Đắk Lắk là địa phương có số lượng voi già.
Chiếm tỷ lệ nhiều nhất với 37 cá thể.
từ năm hai nghìn mười tám
Để bảo tồn đàn voi nhà còn lại.
Vườn quốc gia York Don.
Bắt đầu thử nghiệm mô hình du lịch thân thiện với voi.
Mô hình được kỳ vọng chấm dứt.
Và thay đổi nhận thức của cộng đồng.
Và các cá nhân tổ chức nuôi voi.
Trong việc quản lý chăm sóc.
Sử dụng voi khai thác du lịch.
Vườn quốc gia Yok Đôn đã ký thỏa thuận.
Với Tổ chức Bảo vệ Động vật châu Á.
Gọi tắt là ASEAN Animal.
Tức là mình chuyển đổi mô hình.
Và mình chấm dứt chương trình cưỡi voi.
Và chuyển sang một loại hình nhân văn hơn.
Đó là du lịch thân thiện với voi.
Và khi tham gia chương trình.
Du lịch thân thiện với voi.
Thì ngoài yếu tố nhân văn.
Thì sự an toàn của khách du lịch sẽ được đặt lên hàng đầu.
Đó là khi tham gia chương trình này.
Khách sẽ được phổ biến một số nguyên tắc an toàn.
Đó là không được cho voi ăn.
Không được tắm cùng voi.
Và không được sờ vào voi.
Và tất cả những hành vi của voi.
Sẽ diễn ra.
Theo bản năng của nó.
Trong tự nhiên.
Voi là biểu tượng văn hóa của vùng đất Tây Nguyên. Do.
Voi là việc làm cấp bách. Trong giai đoạn 2022-2026, Tổ chức Động vật châu Á cam kết hỗ trợ tỉnh Đắk Lắk 2.230.000 đô la Mỹ hướng đến chấm dứt sử dụng loại hình du lịch cưỡi voi cũng như các hoạt động ảnh hưởng đến phúc lợi của voi trên địa bàn huyện Lắk.
Đôn. Thỏa thuận này cũng sẽ góp phần bảo toàn đàn voi nhà hiện có của tỉnh Đắk Lắk. Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ vừa qua. Xuất khẩu gạo của Việt Nam trong 4 tháng đầu năm nay đã vượt mốc 1 tỷ đô la Mỹ, đặc biệt duy trì ở mức cao hơn so với.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi sáu
tổ chức động vật châu á cam kết
hỗ trợ tỉnh đắk lắc
hai triệu hai trăm ba mươi nghìn đô la mỹ
hướng đến chấm dứt sử dụng loại hình du lịch cưỡi voi
cũng như các hoạt động ảnh hưởng
Đến lãng phí nguồn lực đất đai. Vậy nên Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị đánh thuế thật cao với đất.

thỏa thuận này cũng sẽ góp phần
bảo toàn đàn voi nhà hiện có của tỉnh đắk lắc
tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn

nổi bật trong hai mươi bốn h vừa qua